Bộ Y tế vừa công bố ghi nhận thêm 6 ca mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca mắc của Việt Nam lên 169 trường hợp.
Trong đó có 2 ca tại Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện tại Bệnh viện Bạch Mai đang tiến hành các biện pháp kiểm soát, tạm dừng đón tiếp bệnh nhân.
Và cách ly toàn bệnh viện để bảo đảm an toàn cho bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và nhân viên bệnh viện.
Tới 6 giờ 30 phút sáng nay đã ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới, nâng tổng số người mắc COVID-19 của Việt Nam lên 169.
Ba ca trong số này đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Ca còn lại có mặt tại nhiều địa điểm như Hà Nội, Hà Giang, Huế, Hội An trước khi được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, ngay sau khi xét nghiệm 5.000 người là nhân viên, người lao động và người nhà bệnh nhân.
Ở các khoa có người nhiễm đã phát hiện hai người dương tính với SARS cov hai.
Bệnh viện đã chủ động tiến hành cách ly bệnh nhân và người tiếp xúc gần, tiến hành khử khuẩn khu nhà ăn.
Bộ Y tế đề nghị tất cả người nhà, người thân.
Những người nào đã đến Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 13 tháng 3 năm 2020 trở lại đây.
Cần liên lạc khai báo y tế với cơ sở y tế gần nhất.